Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng cập nhật tin tức trong bản tin 113 online cập nhật lúc 15 h của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 14 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Bị cáo Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cùng 18 đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Đây là vụ án sai phạm xảy ra tại đường cao tốc tp hcm Trung Lương, gây thất thoát của nhà nước 725 tỷ đồng.
Tại phiên tòa ngày hôm nay, hội đồng xét xử cũng triệu tập nhiều tổ chức cá nhân có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Trong đó có đại diện Bộ Giao thông Vận tải, bị hại trong vụ án, đại diện Bộ Tài chính, đại diện các công ty Cửu Long, Yên Khánh, Thái Sơn.
Theo cáo trạng vào tháng 2 năm 2012, bị cáo Đinh La Thăng với vai trò Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo Dương Tuấn Minh.
Tổng giám đốc công ty Cửu Long tạo điều kiện cho công ty Yên Khánh và công ty Khánh An của Đinh Ngọc Hệ, tức Út Trọng.
Chúng đấu giá quyền thu phí đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Sau khi chúng đấu giá quyền thu phí, bị cáo Đinh Ngọc Hệ đã tiếp tục thực hiện các hành vi gian dối nhằm chiếm đoạt tài sản của nhà nước.
Bị cáo Nguyễn Hồng Trường cùng các bị cáo khác do biết mối quan hệ cá nhân giữa bị cáo Đinh La Thăng và Đinh Ngọc Hệ.
Nên khi được giao nhiệm vụ triển khai thực hiện đề án chuyển giao quyền thu phí đường cao tốc tp hcm Trung Lương.
Đã làm trái với các quy định về bán đấu giá tài sản nhà nước, từ đó để Đinh Ngọc Hệ lợi dụng chiếm đoạt tài sản.
Cáo trạng xác định hành vi làm trái nêu trên của Đinh La Thăng, Nguyễn Hồng Trường và đồng phạm là điều kiện dẫn đến hậu quả.
Để Đinh Ngọc Hệ và đồng phạm thực hiện các hành vi gian dối, bắt đầu từ việc lập hồ sơ giả năng lực của công ty Yên Khánh và công ty Khánh An.
Để tham gia đấu giá đến việc che giấu việc kiểm soát doanh thu thu phí của Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan chức năng.
Từ đó chiếm đoạt gây thất thoát hơn 725 tỷ đồng của nhà nước. Dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày 25 tháng 12.
Cũng vào sáng nay ngày 14 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử.
Thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Lâm Thị Hồng Vân, sinh năm 1966, trú tại ấp Trung Thạnh, thị trấn Phú Mỹ, huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào khoảng năm 1990, Lâm Thị Hồng Vân thông qua mối quan hệ xã hội trực tiếp đứng ra làm chủ nhiều dây hụi để hưởng tiền hoa hồng.
Đến tháng 4 năm 2015, Vân bắt đầu vỡ hụi và không có khả năng thanh toán tiền cho các hụi viên nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Để tiếp tục duy trì các dây hụi do Vân làm chủ. Đến kỳ khui hụi, lợi dụng một số hụi viên không đến bỏ thăm, Vân đã tự ý lấy tên của những người này.
Hoặc những tên khống do Vân tự đặt ra để hốt hụi, rồi nói dối với các hụi viên đã có người đã hốt để chiếm đoạt tiền của các hụi viên.
Tháng 9 năm 2017, Vân đang làm chủ 26 dây hụi tháng từ 2 triệu đến 5 triệu đồng, chưa kết thúc nhưng không còn khả năng thanh toán nên tuyên bố vỡ hụi.
Qua điều tra xác định, bằng thủ đoạn nêu trên, Vân tự ý ghi khống tên.
Để hốt 74 phần hụi và lấy tên của các hụi viên khác hốt 224 phần hụi, chiếm đoạt của 117 hụi viên số tiền gần 12 tỷ đồng.
Đến ngày 16 tháng 12 năm 2019, Vân bị khởi tố điều tra, dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra đến ngày 18.
Tại tỉnh Yên Bái, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Ngọc sinh năm 2000, trú tại thôn Khe Lầu, xã Phong Dụ Hạ, huyện Văn Yên về tội giết người.
Trước đó vào ngày 3 tháng 12, gia đình anh Hoàng Văn Liêm sinh năm 1981, trú tại thôn Khe Lầu, xã Phong Dụ Hạ.
Tổ chức lễ ăn hỏi cho con trai là Hoàng Văn Lân sinh năm 2002.
Đến khoảng 20 h 30 phút cùng ngày, sau khi uống rượu xong thì con trai cả của ông Liêm là Hoàng Văn Ngọc xảy ra mâu thuẫn với chú họ là ông Hoàng Văn Tế.
Trong lúc mọi người can ngăn thì ông Hoàng Văn Tư cùng thôn chạy đến đạp Ngọc ngã ra sơn bê tông.
Một người chú họ khác là ông Hoàng Văn Lực căn ngăn thì bị Ngọc cầm.
Một đoạn gậy gỗ đập vào vùng đầu.
Sau đó Ngọc tiếp tục dùng dao chém vào phần cổ và đâm vào vùng thắt lưng của ông Tế.
Khiến ông này bị thương nặng và ngay sau đó mọi người đã đưa ông Tế đi cấp cứu.
Thưa quý vị, một đối tượng vô cớ gây sự chửi nhau rồi ném cục bê tông vào đầu thanh niên khác gây thương tích.
Vừa bị công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắk bắt xử lý.
Đó là Phạm Chí Quyết ở thôn Phước Thịnh, xã Yayong, huyện Crong Park.
Vụ việc xảy ra ở khu vực bờ hồ Tân An, thị trấn Phước An, huyện Crong Park.
Quyết đã vô cớ chửi một nhóm thanh niên không quen biết và không có mâu thuẫn từ trước.
Khi bị nhóm này chửi lại, Quyết đã nhặt một cục bê tông ném trúng vào đầu anh Nguyễn Quốc Bảo rồi lái xe bỏ đi.
Anh Bảo bị thương, mất nhiều máu và được nhóm bạn đưa đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Quyết chạy xe đến thành phố Nha Trang lẩn trốn.
Và đã bị công an huyện Crong Park tỉnh Đắk Lắc điều tra truy bắt đưa về xử lý.
Được chủ công ty tin tưởng cho theo xe để giao hàng cho khách và nhận tiền, quản lý tiền hàng.
Lê Đắc Quyền chú tại xã Nam Vân, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Đã cấu kết với người ngoài bày mưu tình kế chiếm đoạt tiền để tiêu xài cá nhân.
Với hành vi trên, đối tượng này đã bị bắt giữ.
Cụ thể vào ngày 15 tháng 11, Lê Đắc Quyền cùng lái xe tải đi giao hàng.
Và có nhận 150 triệu đồng tiền hàng cất ở cốp cabin ô tô.
Khi dừng ăn cơm trưa tại.
Thị trấn Yên Định, huyện Hải Hậu, Quyền gọi điện thông báo cho Nguyễn Tài Đủ.
Trú tại xã Nghệ An, huyện Nam Trực biết, đột nhập vào xe trộm 150 triệu đồng.
Phát hiện bị trộm tiền, lái xe tải đã trình báo công an huyện Hải Hậu.
Vào cuộc điều tra, công an huyện Hải Hậu đã làm rõ và bắt tạm giam Nguyễn Tài Đủ.
Thu giữ trên người đối tượng 138 triệu đồng là tiền vật chứng của vụ án.
Qua đầu tranh, công an huyện Hải Hậu tiếp tục bắt giữ kẻ đồng phạm là Lê Đắc Quyền vào ngày 25 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hậu đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Tài Đủ và Lê Đắc Quyền về tội trộm cắp tài sản. Đủ là đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy. Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng.
đủ là đối tượng đã có hai tiền án về tội mua bán tản chữ trái phép chất ma túy